Mở đầu là một số thông tin liên quan đến tình hình sức khỏe của các bệnh nhân trong vụ cháy trung cư mini ở phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay, đại diện lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai cho biết trong số 26 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, có 22 trường hợp sức khỏe đã ổn định, tuy nhiên vẫn còn 4 ca nặng.
Hiện bệnh viện vẫn tập trung nhân lực vật lực tốt nhất để cứu chữa nạn nhân.
Trong 4 ca bệnh nặng, có một trường hợp là bác sĩ đang công tác tại bệnh viện Bạch Mai. Nữ bác sĩ được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê, sốc, suy đa tạng, phải thở máy.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính đến chiều qua, 36 nạn nhân của vụ cháy chung cư mini ở Khương Hạ đang điều trị tại các bệnh viện Bạch Mai, Xanh Pôn, Hà Đông, Đại học Y Hà Nội và Quân y 103.
Trong số này 6 ca nặng nguy kịch, còn lại mức độ trung bình nhẹ. Như vậy là tổng số ca tử vong theo báo cáo của các bệnh viện đến nay là 56 trường hợp.
Bệnh viện Quân y 103 tiếp nhận 41 ca, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông và Đống Đa mỗi nơi 4 ca, Bệnh viện E và Bạch Mai mỗi nơi 2 ca, còn Bệnh viện Bưu Điện, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội mỗi nơi 1 ca.
Để tiếp nhận sự ủng hộ chia sẻ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm đối với các nạn nhân trong vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội thông báo số tài khoản tiếp nhận chính thức như sau.
Tên tài khoản: Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội, Quỹ cứu trợ.
Số tài khoản 3761 0905 7260 91049 tại Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân cũng tiếp nhận qua số tài khoản 3761 0905.
tên tài khoản ba nghìn bảy trăm sáu mươi một chín trăm linh năm một nghìn một trăm năm mươi tám chín mươi một nghìn chín trăm chín mươi chín tại kho bạc nhà nước thanh xuân
Tên tài khoản: Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội với số tài khoản 128 000 119 657 tại ngân hàng Vietinbank.
Nội dung chuyển khoản hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn tại phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ.
Sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng, đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Với 56 người tử vong, vụ cháy chung cư mini tại Khương Hạ được coi là thảm họa đối với người dân thủ đô.
Chính vì vậy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu giám đốc, thủ trưởng các sở ban ngành, đoàn thể.
Cơ quan đơn vị.
Thuộc thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tạm dừng tổ chức các hoạt động sự kiện văn hóa thể thao, vui chơi giải trí do thành phố, các đơn vị.
Thuộc thành phố, quận, huyện, thị xã, xã, phường, thị trấn tổ chức từ ngày 14 đến hết ngày 17 tháng 9.
Và vào lúc 8 giờ ngày 18 tháng 9, tức thứ hai tuần sau, các cơ quan đơn vị sẽ đồng loạt tổ chức.
Dành một phút mặc niệm các nạn nhân đã tử vong.
Thưa quý vị, ngày hôm nay.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch về tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, thường gọi là trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Cho thuê trọ trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Nội dung kiểm tra bao gồm việc chấp hành pháp luật về đất đai, quy hoạch xây dựng.
Vấn đề an toàn điện và đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó tập trung vào việc đảm bảo yêu cầu ngăn cháy lan các lối thoát nạn.
Lối thoát khẩn cấp, các hệ thống thiết bị điện.
Đặc biệt, đợt kiểm tra cũng tập trung vào việc tổ chức lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Để kịp thời phát hiện và xử lý các sự cố cũng như tổ chức tuyên truyền kiến thức kỹ năng cho người dân.
Công tác kiểm tra xử lý vi phạm nếu có phải được triển khai quyết liệt, toàn diện, công khai.
Minh bạch và không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bên cạnh đó, thành phố cũng coi trọng vai trò kiểm tra giám sát của nhân dân.
Các cơ quan thông tin báo chí đối với việc chấp hành pháp luật của chủ cơ sở.
Chủ hộ gia đình và người dân và công tác kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng.
Qua kiểm tra, các cơ quan chức năng thành phố sẽ kiên quyết áp dụng các biện pháp xử phạt vi phạm hành chính.
Biện pháp khắc phục hậu quả theo đúng thẩm quyền quy định.
Chuyển hồ sơ sang cơ quan chức năng để kiểm tra, điều tra xử lý nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Thời gian thực hiện tổng kiểm tra sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 10 năm nay.
Thưa quý vị, truyền hình Công an Nhân dân thì đã rất nhiều lần đề cập đến các kỹ năng thoát hiểm.
Khi không may xảy ra sự cố cháy nổ.
Tuy nhiên, đến vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Thanh Xuân vào đêm 12 tháng 9 vừa qua.
Câu chuyện này mới thực sự trở nên cấp bách khi con số thương vong là quá sức tưởng tượng.
Trong lúc hoảng loạn thì nhiều nạn nhân vẫn chạy vào thang máy hay nhà vệ sinh.
Những nơi được khuyến cáo là không nên đi vào khi xảy ra cháy.
Trong bối cảnh nguy cơ cháy nổ luôn hiện diện ở các tòa nhà.
Thì những kiến thức thoát hiểm này cần phải được mỗi người, mỗi gia đình thường xuyên trao đổi thông tin với nhau.
Để các thành viên trong gia đình đều nắm bắt và thực hành thành thạo.
Thiết kế riêng một khu vực nằm trong tầm nhìn, dễ quan sát tại hầm để xe dành cho xe điện.
Đặt tủ để bình chữa cháy gần khu vực xe điện.
Sau 22 giờ, đội ngũ bảo vệ của khu chung cư này sẽ chủ động rút sạc xe điện của cư dân để phòng chống cháy nổ.
Những việc làm này đã giúp ngăn ngừa những nguy cơ về cháy nổ do xe điện gây ra.
Ban quản lý tòa nhà cũng luôn luôn chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên tức là hướng dẫn như là tuyên truyền cho người dân để nâng cao cái ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với lại cái công tác mà xe đạp điện, máy điện sạc ấy, thì ban quản lý tòa nhà cũng có một cái khu dành riêng.
Để cho các cư dân có xe sử dụng xe đạp điện, máy điện, chúng ta sẽ tiến hành cắm sạc ở đây.
Và trong quá trình sạc thì có đội ngũ bảo vệ ở đây trực 24/24.
Và chúng tôi cũng đã yêu cầu và thậm chí đã dán cả những biển cảnh báo.
Tức là sau 22 giờ, tức là sau 10 giờ đêm là tiến hành sẽ rút hết ra.
Để loại trừ những cái sự cố bất trắc có thể không may xảy ra.
Qua cái vụ này cũng thấy là sẽ phải có ý thức hơn.
Nhưng mà phải có cái tuyên truyền cho người ta hiểu nhiều hơn về cái chuyện này.
Ít nhất là mỗi gia đình phải có cái người hiểu biết về cái này.
Để xử lý tình huống khi cần thiết.
Trong vụ cháy trung cư mini vừa qua, kỹ năng thoát hiểm đã giúp một gia đình gồm 3 người.
Trong đó có một cháu bé 4 tuổi thoát nạn an toàn bằng cách trang bị thang dây.
Từ câu chuyện đó mới thấy việc trang bị kỹ các kỹ năng thoát hiểm.
Khi xảy ra cháy nổ là vô cùng quan trọng.
Khi gặp các nguy kịch, người dân nên bình tĩnh xử lý các tình huống.
Tránh bối rối sẽ dễ mất kiểm soát gây nguy hiểm.
Nếu không có mặt nạ lọc độc thì có thể dùng khăn rẻ.
Dấp vào nhúng vào nước và hô hấp qua đó để lọc bớt những cái khí độc hại.
Mà mình không nhìn thấy, không có mùi.
Còn đối với những cái tầng mà thấp, ví dụ như là từ tầng 3 trở xuống.
Thì có thể sử dụng thang dây để trèo xuống.
Hoặc là có thể sử dụng dây thừng để mà đối với những người có kỹ năng.
Có sức khỏe để có thể thoát xuống phía dưới.
Và cái việc mà trang bị các kiến thức an toàn nói chung.
Cũng như kiến thức an toàn phòng cháy cháy là yêu cầu bắt buộc.
Đối với cuộc sống hiện nay.
Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta có thể tự tin, bình tĩnh.
Và giải quyết các tình huống từ là cháy nổ cho đến các tình huống nguy hiểm khác trong cuộc sống.
Bên cạnh nắm vững kiến thức cách thoát hiểm khi cháy trung cư, nhà cao tầng.
Người dân còn cần trang bị phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Gồm lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy, báo cháy, bình chữa cháy.
Trang bị thiết bị hỗ trợ thoát hiểm như dây thừng, thang dây, dây thoát hiểm.
Mặt nạ chống độc, thường xuyên kiểm tra, chú ý tới các địa điểm dễ xảy ra cháy nổ.
Như công tắc điện, nơi đặt cầu giao điện.
Ngoài ra, mỗi người cần tham gia các buổi tập huấn, hướng dẫn cách xử lý sự cố.
Cách sử dụng bình chữa cháy để kịp thời ứng phó khi có đám cháy.
Luôn đề cao tinh thần cảnh giác, đề cao phòng cháy nổ trong mọi tình huống. Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan vừa khám phá thành công chuyên án bắt giữ hai.
Cầm đầu nhóm tổ chức đánh bạc này tên Nguyễn Viết Anh Quân, 22 tuổi, ngụ quận Bình Thạnh.
Lợi dụng danh nghĩa trò chơi trí tuệ poker, Quân đã lôi kéo nhiều người trí thức tham gia cờ bạc trá hình.
Với số tiền sát phạt hàng trăm triệu đồng trên một lần đánh.
Để né tránh sự theo dõi, truy bắt của công an, Quân thường xuyên thay đổi địa điểm tổ chức đánh bạc.
Và mỗi tuần chỉ lôi kéo các con bạc đánh một lần.
Tối ngày 6 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố phối hợp Công an quận 4.
Tiến hành bắt quả tang vụ đánh bài trên tại một căn hộ chung cư cao cấp.
Qua đó đã thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Gồm bộ bài tây, phỉnh nhựa với số tiền quy đổi tương đương hàng trăm triệu đồng.
Bàn chuyên dụng để đánh bài poker.
Phòng Cảnh sát hình sự đã bắt giữ, xử lý hình sự 13 người có hành vi tổ chức đánh bạc.
Và gá bạc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo kết quả 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 23 trên 2017.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố quy định về xử lý các cơ sở không đảm bảo yêu cầu.
Về phòng cháy và chữa cháy được đưa vào sử dụng trước ngày luật phòng cháy và chữa cháy có hiệu lực.
Theo khảo sát, có 1.174 cơ sở thuộc đối tượng điều chỉnh của nghị quyết 23.
Đến nay mới có 401 trên 1.174 cơ sở, tức 34,2% đã tổ chức thực hiện các giải pháp.
Theo yêu cầu của nghị quyết 23, vẫn còn 773 cơ sở chưa thực hiện theo yêu cầu.
Trong đó 194 chung cư cư xá.
Là nhà chung cư cũ thấp tầng.
Ủy ban nhân dân thành phố nhận xét, sau 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết 23.
Đã có một số chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, cấp ủy chính quyền một số địa phương chưa thực sự quan tâm.
Chỉ đạo thực hiện quyết liệt các nội dung đã được phân công.
Dẫn đến chậm trễ tiến độ, hiệu quả thực hiện chưa cao.
Ủy ban nhân dân thành phố giao các quận huyện thành phố Thủ Đức phối hợp với cơ quan chuyên môn.
Chủ động khảo sát, hướng dẫn, đề xuất phương án thực hiện phù hợp với các cơ sở.
Không thuộc diện thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Theo Nghị định 136/2020 của Chính phủ.
Đồng thời khảo sát đánh giá cụ thể các nội dung không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Đối với những cơ sở không có khả năng khắc phục.
Tuyên truyền hướng dẫn cơ sở chuyển đổi công năng phù hợp, tự nguyện di dời.
Bắt buộc phải di dời theo quy định.
Riêng các chung cư quá thời gian sử dụng đã có kế hoạch giải tỏa xây mới.
Phối hợp với sở xây dựng, tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các sở ban ngành liên quan nhanh chóng thực hiện.
Tránh tình trạng quy hoạch treo kéo dài, không đảm bảo các điều kiện an toàn nói chung.
Và điều kiện phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Sáng nay ngày 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức khai mạc Diễn đàn Kinh tế Tp Hcm lần thứ tư năm 2022.
Phát biểu khai mạc tại diễn đàn.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đánh giá cao sáng kiến của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc tổ chức diễn đàn kinh tế về tăng trưởng xanh.
Nhằm chuyển hướng và tạo động lực mới cho nền kinh tế theo hướng xanh và bền vững.
Đóng góp quan trọng về thực hiện cam kết và mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính của quốc gia.
Theo Phó Thủ tướng, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có tổng lượng phát thải khí nhà kính lớn nhất.
Ước 57,6 triệu tấn, chiếm 23,3% cả nước.
Về cơ bản, nền kinh tế của thành phố chủ yếu vẫn phát triển theo hướng kinh tế tuyến tính.
Và chưa được xanh hóa, công tác bảo vệ môi trường có nhiều tiến bộ.
Song còn nhiều vấn đề đặt ra, nhiều việc phải làm tích cực hơn.
Kinh tế xanh, tăng trưởng xanh và kinh tế tuần hoàn, Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Mới bắt đầu triển khai nên chưa có nhiều kinh nghiệm.
Sự hiện diện của các chuyên gia, nhà khoa học trong lĩnh vực này.
Đại diện lãnh đạo các địa phương ở một số quốc gia vào.
Kinh nghiệm như Bỉ, Đức, Anh, Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, vân vân.
Đại diện lãnh đạo một số tổ chức quốc tế như WEF, UNDP, ADB.
Các nhà quản trị từ các doanh nghiệp.
Hôm nay là cơ hội rất tốt để các cái địa phương thảo luận, chia sẻ và học hỏi.
Những bài học kinh nghiệm, các cái chính sách, mô hình tốt.
Thông tin đến các nhà đầu tư, chuyên gia quốc tế.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết.
Khung chiến lược xanh đến năm 2030 của thành phố xác định người dân doanh nghiệp.
Là trung tâm của chuyển đổi số, thúc đẩy liên kết vùng và hợp tác quốc tế.
Nhằm thực hiện bốn trụ cột: nguồn nhân lực xanh, xây dựng hạ tầng xanh.
Phát triển hành vi xanh, xác định ngành và lĩnh vực tiên phong.
Cùng với việc lắng nghe hiến kế chuyên gia, qua diễn đàn này.
Thành phố cũng mong muốn hiện thực hóa các nội dung hợp tác.
Giữa chính phủ Việt Nam và Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Trong đó có việc thành lập trung tâm cách mạng công nghiệp lần thứ 4 tại thành phố Hồ Chí Minh. Tăng cường hợp tác với các trung tâm cách mạng công nghiệp lần thứ tư trên thế giới, hỗ trợ những giải pháp có tính đột phá của thành phố phù hợp với hướng quốc gia và xu hướng quốc tế. Huy động các nguồn lực đầu tư vào năng lượng tái tạo, giảm phát thải nhà kính, xây dựng hệ thống giao thông công cộng, giảm.
Nhiễm không khí kết hợp với đô thị hóa thông minh, tiết kiệm năng lượng và tài nguyên, vân vân.
Trong phiên khai mạc, các đại biểu chuyên gia quốc tế cũng chia sẻ nhiều chủ đề.
Như xu hướng phát triển xanh và kinh tế tuần hoàn với các siêu đô thị.
Xây dựng hệ sinh thái của các mô hình kinh tế tuần hoàn.
Chính sách trong xây dựng tăng trưởng xanh, thực trạng của tp hcm.
Và giải pháp trong quá trình áp dụng mô hình tăng trưởng xanh.
Với những nỗ lực của các cấp ủy chính quyền, hôm nay ngày 15 tháng 9.
Cầu Vàm Sát 2 đã chính thức được thông xe.
Sự kiện này đã đem đến niềm vui cho bà con tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu Vàm Sát 2 huyện Cần Giờ được xây dựng song song và thay thế cho cầu Vàm Sát.
Do cầu Vàm Sát đã xuống cấp, hẹp tải trọng thấp, không còn đáp ứng được đà phát triển của huyện Cần Giờ.
Cầu Vàm Sát 2 dài gần 1,1 km, mặt cắt ngang 10 m.
Bao gồm hai làn xe hỗ trợ rộng 4 m, lưu thông hai chiều và hai bên lề bộ hành.
Cầu có độ tính không thông thuyền cao 50 m và rộng 7 m.
Với thiết kế này, không giới hạn các loại phương tiện giao thông cơ giới đường bộ hiện nay.
Các phương tiện đường thủy nội địa cũng qua dễ dàng.
Với cái việc thông xe cầu Rạch Sác 2 hôm nay thì như là một cái tín hiệu vui.
Và mở ra một giai đoạn mới để Cần Giờ với cái chiến lược hướng biển.
Với cái cảng trung chuyển quốc tế, với khu sinh thái xanh.
Với định hướng vươn lên là một thành phố đặc biệt trong thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu Vàm Sát 2 đi vào hoạt động sẽ giúp khai thác hiệu quả trục đường Lý Nhơn.
Với đường Rừng Sát và trung tâm huyện Cần Giờ và trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo sự thuận lợi an toàn nhanh chóng cho người dân đi lại giữa các xã.
Không chỉ vậy, cầu còn đóng vai trò kết nối đến phà Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh với Cần Duộc, tỉnh Long An.
Góp phần phục vụ vận chuyển hàng hóa, phát triển nuôi trồng thủy sản.
Hàng nông sản, kinh tế xã hội và du lịch cho huyện Cần Giờ với khu vực lân cận. Đây là cái niềm vui mừng rất là lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện.
Sát 2 đây là một sự mong mỏi của bà con nhân dân mà đặc biệt là của xã Lý Nhân. Cầu này là được xây dựng và khởi công vào năm 2018 và đến hôm nay qua nhiều khó khăn vướng mắc là phải tạm dừng do đại dịch Covid-19. Khi mà chúng tôi kiểm soát được dịch bệnh thì triển khai phối hợp với đơn vị thi công để tiếp tục tập trung triển khai. Thì trong quá trình đó thì đây là một cái cầu nó mang cái tính đặc biệt là nó tạo cái điều kiện thuận lợi.
Cho phát triển kinh tế xã hội của huyện nhà cũng như là của bà con nhân dân của xã Lý Nhân trong thời gian tới.
Đối với người dân, sự kiện thông xe cầu Vàm Sát 2 hôm nay sẽ đánh dấu mốc quan trọng.
Góp phần đem đến sự đổi thay, tạo thêm hệ thống giao thông đường bộ.
Và giúp giảm lệ thuộc vào tuyến giao thông thủy.
Đó là niềm vui lớn nhất của những người dân nơi đây.
Từ cái sản phẩm mà người nông dân ở Cần Giờ sản xuất được.
Cũng được vận chuyển đi một cách thuận tiện.
Và nó cũng tạo cái điều kiện thuận lợi cho cái việc phát triển ở vùng quê này nhiều hơn.
Có cái cầu này là thấy dân ở đây cũng sung túc hơn.
Đường đi đồ nó cũng thoải mái nữa, còn đằng kia thì nó hơi chật.
Sau dự án cầu Vàm Sát 2 hoàn thành, huyện Cần Giờ cũng đã được Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt nhiều dự án khác có quy mô rất lớn.
Như dự án xây dựng cầu Cần Giờ, dự án xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Dự kiến các công trình sẽ được khởi công vào năm 2025.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 35 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới, năm học 2022.
Phát biểu khai giảng năm học mới, Đại tá tiến sĩ Nguyễn Văn Quốc.
trưởng quỹ hiệu trưởng nhà trường nêu bật những kết quả đạt được trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Trong đó, ban giám hiệu, tập thể lãnh đạo, cán bộ, giảng viên, nhân viên và học viên đã không ngừng.
Nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn để tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả chương trình.
Nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo năm học và đạt được nhiều kết quả tốt.
Nổi bật là nhà trường đã tổ chức tốt công tác chiêu sinh, nhập học cho hơn 1.000 học viên.
Hơn 1.700 học viên các lớp bồi dưỡng và tiếp nhận đào tạo 50 học viên nước bạn Campuchia.
Hoàn thành 6 chương trình đào tạo trình độ trung cấp theo chương trình khung của bộ.
Nghiệm thu 128 chương trình giáo dục dùng cho đào tạo học viên Việt Nam và học viên Campuchia.
Với những thành tích đạt được trong năm học 2022-2023, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Vinh dự được Bộ Công an trao tặng bằng khen và một đơn vị cơ sở được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Nhà trường đã có 8 tập thể đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng, 14 tập thể đạt danh hiệu đơn vị tiên.
Tiến, 55 cá nhân đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở, 383 cá nhân đạt danh hiệu chiến sĩ tiên tiến.
Và lao động tiên tiến. Sáng nay ngày 15 tháng 9, Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân tổ chức lễ khai.
Giảng năm học mới năm học 2023-2024. Đặc biệt, buổi lễ còn có sự tham dự của hơn 50 đại biểu là.
Các em thiếu nhi của trường tiểu học Kim Đồng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Tại lễ khai giảng, Thiếu tướng Trần Thành.
Hưng, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Học vừa qua, nhà trường đã tổ chức tốt công tác tuyển sinh, giảng dạy các trình độ đại học.
Thạc sĩ, tiến sĩ. Đến nay, nhà trường đã có 6,04% cán bộ giảng viên có học hàm giáo sư.
Phó giáo sư, gần 57% cán bộ có học hành thạc sĩ và gần 30% cán bộ giảng viên có trình độ cử nhân.
Anh văn. Đây cũng là một trong số các trường công an có tỷ lệ tiến sĩ, trình độ cử nhân Anh văn cao.
Nhất. Bên cạnh đó là lực lượng dự bị chiến đấu sẵn sàng cho công an các tỉnh thành phía Nam.
Nhà trường cũng đã hỗ trợ.
Gần 500 học viên về công an các địa phương tham gia công tác giữ gìn an ninh trật tự trong.
Các dịp cao điểm. Với chương trình công tác năm học, đẩy mạnh công nghệ thông tin, chuyển đổi số.
Tại trường Đại học Cảnh sát Nhân dân. Năm học này, nhà trường quyết tâm tạo bước đột phá về công.
Nghệ thông tin trong dạy và học, nâng cao chất lượng trong giáo dục và đào tạo, hướng đến xây dựng.
Nhà trường thông minh. Đối với 50 đại biểu, đặc biệt là học sinh trường tiểu học Kim Đồng, thông qua.
Hoạt động này sẽ giúp các em hiểu thêm về nghi lễ Công an Nhân dân, thêm phần tự hào về quê hương.
Tổ quốc, chấp cánh ước mơ trở thành người chiến sĩ công an nhân dân tương lai.
Trong đêm khuya, ba đối tượng liều lĩnh thuê xe ô tô 7 chỗ vận chuyển pháo từ tỉnh Quảng Trị khi đến.
Địa bàn thành phố Vinh để giao nhận hàng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào lúc 7 giờ ngày 14 tháng 9 tại đoạn đường N2, khu công nghiệp Bắc Vinh thuộc xã Hưng Đông.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Công an thành.
Vinh đã khám phá chuyên án bắt quả tang ba đối tượng là Nguyễn Sĩ Thái, Doãn Thái Phúc và Hoàng Hữu Thế.
Cùng chú tại tỉnh Nghệ An có hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ tổng cộng 5 tạ pháo nổ.
Toàn bộ số pháo trên được các đối tượng để trong xe ô tô 7 chỗ di chuyển từ Quảng Trị ra Nghệ An để tiêu thụ.
Khám nhà riêng của đối tượng chủ mưu là Nguyễn Sĩ Thái tại xã Nhân Sơn, huyện Đô Lương.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm 7 kg pháo nổ.
Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án hình sự và tống đạt các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Kiều Xuân Cường, trú tại thành phố Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên, giám đốc công ty cổ phần hóa chất và phân bón Phúc Mỹ.
Về hành vi sản xuất buôn bán phân bón giả.
Theo kết quả điều tra ban đầu, công ty cổ phần hóa chất và phân bón Phúc Mỹ có trụ sở tại ấp Xóm Trại.
Xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh do Kiều Xuân Cường làm giám đốc.
Mặc dù giấy phép sản xuất phân bón vô cơ của công ty đã hết hạn từ ngày 20 tháng 9 năm 2000.
Nhưng Cường vẫn chỉ đạo nhân viên thuê công nhân đến công ty sử dụng các loại nguyên liệu do Cường đã mua sẵn từ trước đó.
Rồi thực hiện san chiết, pha trộn phân bón theo công thức tỷ lệ do Cường lập sẵn, tạo ra các loại phân bón như ure, DAP, NPK.
Bằng các biện pháp công tác thì ngày 9 tháng 1 năm 2023.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang việc pha trộn phân bón của công ty.
Đồng thời lập biên bản tạm giữ 374 bao phân bón giả.
Thưa quý vị, Tết Trung thu đang đến rất gần và nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo, đặc biệt là bánh trung thu tăng cao.
Bên cạnh các cơ sở sản xuất kinh doanh uy tín trên thị trường.
Thì còn xuất hiện một số loại bánh kẹo nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn thực phẩm đóng vai trò quan trọng để mọi người dân được đón Tết Trung thu trong niềm vui trọn vẹn.
Hơn 300 hộp bánh trung thu, tương đương với 21.000 chiếc.
Đây là số lượng bánh trung thu không rõ nguồn gốc vừa bị đội chống buôn lậu phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế môi trường và buôn lậu, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên phát hiện và xử lý.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc dấy lên lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng loại bánh này trong mùa Trung thu năm nay. Thị trường của bánh trung thu thì lâu nay năm nào cũng xảy ra những cái việc mà quản lý thị trường bắt giữ, cho nó làm cho người tiêu dùng hết sức là hoang mang. Hiện nay thì cũng là thời điểm mà vào mùa Trung thu thì cũng có rất nhiều cái nhãn hàng và quảng cáo những cái bánh Trung thu ở cái mức giá khác nhau. Thì bên cạnh.
Đó, nhưng có những cái cơ sở, những cái đơn vị thì họ sản xuất ra những cái mức bánh giá nó rất là rẻ và đi cùng với đó là những cái chất lượng sản phẩm kém.
Thì như vậy thì một số cái sản phẩm không rõ nguồn gốc thì có thể đánh lừa người tiêu dùng và gây cái sự hoang mang khi mà mình lựa chọn sản phẩm.
Như thế thì ảnh hưởng rất là lớn đến sức khỏe người tiêu dùng.
Theo ghi nhận, trên thị trường hiện có hàng trăm chủng loại bánh trung thu khác nhau, từ bình dân đến cao cấp.
Và cũng chưa bao giờ người tiêu dùng.
Hết lo lắng vì vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm mỗi khi mùa Trung thu đến.
Người tiêu dùng phải đóng một vai trò then chốt.
Bởi vì chỉ có người tiêu dùng mới biết được rằng là cái sản phẩm mình mua nó có phải là thực phẩm có được an toàn hay không.
Khi nhận được thông tin đường dây nóng thì chúng tôi sẽ tiến hành xem xét.
Nếu đầy đủ thông tin chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm và kịp thời.
Bên cạnh đó, nhằm bảo vệ quyền lợi sức khỏe, người tiêu dùng cũng nên chọn mua bánh trung thu tại những cửa hàng uy tín.
Có trang bị thiết bị che đậy cẩn thận, sản phẩm có nhãn mác đầy đủ nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, còn hạn sử dụng.
Tuyệt đối không mua những sản phẩm trôi nổi, hàng lậu, cũng như lưu ý một số khuyến cáo của nhà sản xuất cho loại mặt hàng này để đảm bảo an toàn.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Hôm nay, phiên đấu giá biển số ô tô đẹp đã được công ty đấu giá hợp danh Việt Nam tổ chức lại.
Sau lần đầu gặp sự cố quá tải hệ thống đấu giá do lượng truy cập tăng đột biến xảy ra vào ngày 22 tháng 8 vừa qua.
Và ngày hôm nay, những tấm biển số đầu tiên đã tìm được chủ nhân của mình.
Đáng chú ý có những biển số được trả lên tới hơn 32 tỷ đồng.
Theo kết quả cập nhật trên trang web của công ty đấu giá hợp danh Việt Nam.
Tính từ 9 giờ sáng nay cho đến thời điểm hiện tại.
Thì biển số 51K Ngũ Quý 8 đã tìm được chủ.
Nhân trả giá cao nhất với giá là 32,34 tỷ đồng.
Ngoài ra, biển số 30K Ngũ Quý 5 vẫn đang là biển số được trả giá cao nhất tính đến thời điểm hiện tại.
Với mức giá đến thời điểm kết thúc phiên đấu là 14,12 tỷ đồng.
Vị trí thứ hai là biển 36A Ngũ Quý 9 với giá là 7,47 tỷ đồng.
Với vị trí thứ ba là 99A Ngũ Quý 6 với giá là 4,27 tỷ đồng.
Theo dự kiến trong chiều ngày hôm nay sẽ.
Còn 5 biển số đẹp khác sẽ lên sàn đấu.
Phiên đấu giá cuối cùng sẽ kết thúc vào khoảng 17 h 30 phút chiều nay.
Thưa quý vị, vụ cháy trung cư phường Khương Hạ.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội vào tối ngày 12 tháng 9.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Thì nhiều người dân, đặc biệt là hộ gia đình sống tại các trung cư mini.
Khu tập thể đã ngay lập tức tìm mua các trang thiết bị.
Phục vụ phòng cháy chữa cháy nhằm chủ động hơn khi ứng phó.
Mà khi gặp hỏa hoạn xảy ra.
Đây là nguyên nhân khiến thị trường này nóng hơn bao giờ hết.
Tại cửa hàng kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy thuộc địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong 2 ngày vừa qua, rất nhiều khách hàng đã tìm mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Như mặt nạ chống độc, bình chữa cháy, thang dây.
Kéo theo tình trạng khan hiếm của mặt hàng này.
Mặc dù vậy, giá cả cũng không thay đổi nhiều so với thời điểm trước đây.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho gia đình.
Nhà tôi cũng có bán hàng rồi thì cũng có mua cái bình xịt khí rồi.
Bây giờ qua cái vụ tai nạn cháy nhà chung cư.
Thì gia đình tôi cũng tìm mua cái mặt nạ chống độc và thang dây.
Để đảm bảo an toàn cho người thân trong gia đình.
Sau một vụ cháy thì gần như là cái lượng khách hàng họ mua đều tăng đột biến cả.
Người dân lại chú trọng về mặt nạ phòng độc này, về thang dây này.
Về bình cứu hỏa.
Đối với những người dân hay mua thì là loại bình bột 4 cân.
Bình khí CO2 3 cân.
Giá của bình bột 4 cân thì khoảng 350.000 một bình.
Bình khí CO2 là khoảng 600.000 bình.
Mặt nạ chống độc thì nó những cái loại là chất lượng tốt ấy.
Thì nó dao động từ 250 đến khoảng 450.000 một cái.
Thang dây thì lượng mua hàng thì cũng nhiều.
Nhưng mà chủ yếu ở các cái nhà trọ là nhiều thôi.
Thì dao động chỉ khoảng độ 90.
Cho đến 200.000 một mét.
Tương tự như các cửa hàng kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Sưởng sản xuất thiết bị báo cháy này liên tục nhận được các đơn đặt hàng từ nhiều nơi.
Đặc biệt là hệ thống báo cháy không dây với chức năng báo cháy địa chỉ.
Tự động gọi điện thoại cho 20 số cùng một lúc.
Đã được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ kiểm định chất lượng.
Giá thành cho một bộ thiết bị báo cháy giao động từ 700 đồng đến 10 triệu đồng.
Tùy thuộc vào diện tích nhà, số lượng phòng của từng hộ gia đình.
ios hoặc android được cài là đều là miễn phí
Android thì cài là đều là miễn phí. Khi mà có cảnh báo ở đây thì nó báo trên ứng dụng, đồng thời là nó gọi đến cuộc gọi thoại như điện thoại bình thường. Có một.
Thiết bị có chức năng là cảnh báo đến những chủ nhà nếu như mà họ không ở nhà.
Hoặc chỉ có người già trẻ nhỏ ở nhà.
Thì người dùng có thể cài đặt không giới hạn các số điện thoại vào thiết bị này.
Và khi xảy ra sự cố.
Thì thiết bị sẽ gọi cho 20 số điện thoại đồng thời để thông báo sau lượt 20 số đầu tiên.
Nó sẽ gọi tiếp đến những số tiếp theo cho đến khi hết các số điện thoại được cài đặt trong danh sách.
Cách dễ nhất để người dân chúng ta phân biệt giữa hàng chất lượng kém và hàng chất lượng tốt.
Đấy là trên sản phẩm cần phải có tem kiểm định của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cấp.
Có mã QR và có thể tra cứu được bằng điện thoại di động của bất kỳ ai.
Thị trường trang thiết bị phòng cháy chữa cháy thậm chí nóng ở cả trên mạng online.
Khi các sàn thương mại điện tử.
Chuyên bán thiết bị phòng cháy chữa cháy, bảo hộ lao động cũng cho biết.
Kể từ sau khi có vụ cháy trung cư xảy ra, khách đặt hàng tăng gấp 3-4 lần so với trước đó.
Tuy nhiên, người dân cũng nên cân nhắc chọn mua các mặt hàng có nguồn gốc tại cơ sở uy tín.
Có dán tem kiểm định, tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng dẫn đến tiền mất tật mang.
Và cũng liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân để tiếp nhận sự ủng hộ, chia sẻ của các cơ quan.
Đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm đối với những nạn nhân trong vụ cháy.
Đặc biệt nghiêm trọng tại số nhà 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Được thuận tiện hơn, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hà Nội thông báo số tài khoản tiếp nhận chính thức như sau.
Tên tài khoản: Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội, Quỹ cứu trợ.
số tài khoản ba nghìn bảy trăm sáu mươi một ba trăm ba mươi ba
61 0 905 7260 910 49 tại kho bạc nhà nước Hà Nội.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân cũng tiếp nhận qua số tài khoản 3761 0905 115.

Tên tài khoản: Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Với số tài khoản.

Mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ.
Sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng, đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.

Đền Hà Mã vẫn tạm dừng đón khách. Dự kiến sau khoảng 2 tháng nữa sẽ bắt đầu mở cửa để khách tham quan.